Tác phẩm, đó là số lượng bài dự thi của các học sinh các trường trung học cơ sở và tiểu học trên cả nước.
Tham gia vào cuộc thi làm thơ haiku dành cho trẻ em Việt Nam năm hai nghìn
Đây là con số được công bố trong lễ trao giải cuộc thi làm thơ haiku dành cho trẻ em Việt Nam năm 2019 diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Haiku là thể thơ với cấu trúc 575, chữ thành ba dòng theo tiếng Nhật.
Nhưng đối với các ngôn ngữ khác, thơ haiku có thể được chấp nhận nếu thể hiện thành thơ viết thành ba dòng.
Kể từ khi cuộc thi lần đầu tiên tổ chức tại Hà Nội năm 2013, số lượng bài tham dự và phạm vi của cuộc thi tăng dần qua các năm.
Với chủ đề Chim Muông, cuộc thi năm nay đã ghi nhận số lượng bài tham dự kỷ lục khi lên đến con số hơn 2.100 bài đến từ các tỉnh thành trên cả nước.
Làm thơ Haiku là cuộc thi nhằm khuyến khích tình yêu sáng tác thơ Haiku cũng như nuôi dưỡng tâm hồn nhân văn cho trẻ em Việt Nam.
Đồng thời là hoạt động thúc đẩy.
Cuộc thi do Đại sứ quán Nhật Bản phối hợp với hãng hàng không Nhật Bản Japan Airlines.
Trung tâm Giao lưu Văn hóa Quỹ Giao lưu Quốc tế Nhật Bản và Câu lạc bộ thơ Haiku Hà Nội phối hợp tổ chức.